Chuyến tàu KN 491 đã nhổ neo đưa đoàn kiều bào ta ở nước ngoài cùng đại biểu các bộ ban ngành trung ương và địa phương tới thăm quần đảo Trường Sa, nhà giàn DK1.
Đây là hoạt động có ý nghĩa gửi gắm tình cảm đất liền tới Trường Sa, đồng thời giúp người dân trong và ngoài nước hiểu sâu sắc hơn tầm quan trọng của biển đảo trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, phục vụ cho nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội gắn với củng cố quốc phòng an ninh. Ghi nhanh của phóng viên truyền hình Nhân dân trước giờ lên đường. Chiếm gần một.
Bậc nhất do Việt Nam tự đóng, mà còn để hiểu hơn sức sống của đất nước đang vươn lên mạnh mẽ nơi hải đảo xa xôi, cùng niềm tin và nguyện ước cho hòa bình. Được chúng tôi được ra ngày hôm nay rất là tự hào, đấy, mà cũng gọi là thỏa lòng mong ước của mình. Đảo cũng như đất liền, sống bình thường, gọi là không có chiến tranh, không có phải những người mất mát. Đấy, tôi rất mong như vậy. Hòa bình đúng không ạ? Dạ, muốn mong được cái sự hòa bình, hòa bình từ trong nước và ngoài nước.
Từng là một chiến sĩ biên phòng, anh Trịnh Đăng Ngọc càng thấm thía nỗi vất vả của những người nơi đầu sóng ngọn gió.
Đang ngày đêm canh giữ vùng biển, thềm lục địa thiêng liêng của Tổ quốc.
Ngoài cái để mình nhận biết và hiểu biết và được tận mắt chứng kiến thì cũng để hiểu thêm về cái chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Và đặc biệt về cái vấn đề về cái cách mà chúng ta để mà bảo vệ cái chủ quyền, bảo vệ những cái gọi là cái công ước của thế giới, Liên Hiệp Quốc của thế giới nói chung và của cái quốc gia Việt Nam mình nói riêng về vấn đề biển đảo, thì vấn đề chủ quyền.
Đây cũng là nhiệm vụ mà của Đảng, Nhà nước và tất cả những người dân là công dân.
Việt Nam, đúng không ạ? Thì chúng tôi là những người xa xứ, là kiều bào, thì cũng dù bất cứ ở phương trời nào thì chúng tôi cũng đều phải có một cái cảm nhận và cũng có một cái trách nhiệm để hiểu về về Tổ quốc mình là như vậy.
Tháng 4 hàng năm, những chuyến tàu đầu tiên ra thăm quần đảo Trường Sa và nhà giàn JK1 bắt đầu khởi hành.
Ngày hôm nay, hơn 200 hành khách này đến từ nhiều vùng miền và tổ chức khác nhau.
Nhưng họ đều có chung một niềm tự hào được lần đầu tiên đến Trường Sa để gửi gắm những tình cảm tri ân.
Và lời động viên tới cán bộ chiến sĩ và nhân dân đang sinh sống và bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Ngay lúc khởi hành, các chiến sĩ hải quân đứng nghiêm trang chào tạm biệt đoàn trên cầu tàu.
Những hình ảnh đầy cảm xúc đó đã khiến mỗi thành viên trên tàu không khỏi xúc động và hào hứng chờ đón hành trình sắp tới.
Tất cả họ đã sẵn sàng cho một hành trình dài ngày để mang những tình cảm thân thương cùng những món quà ý nghĩa đến với Trường Sa.
Và sẽ mang về những trải nghiệm không thể nào quên.